Bên hành lang Quốc hội, đánh giá về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Và phần tham gia trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Nhiều đại biểu tỏ ra chưa hài lòng với câu trả lời của các bộ trưởng.
Tôi rất quan tâm đến cái ý kiến của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nói rằng.
Hiện nay là một số mặt hàng sản phẩm nông nghiệp là chúng ta cung vượt quá cầu rất nhiều.
Thì tôi cũng chưa đồng tình với cái trả lời này lắm.
Vì điểm lại những cái sản phẩm nông nghiệp mà xảy ra tình trạng thừa trong thời gian qua.
Là mỗi khi nước bạn hạn chế nhập khẩu.
Và nó dẫn đến lượng.
Thừa rất lớn.
Thế thì ở đây ta mới đánh giá cái vai trò của các cơ quan nhà nước.
Vì các sản phẩm nhập khẩu sang nước bạn là tất cả là đều theo cái con đường tiểu ngạch.
Và như vậy nó không có kế hoạch, nó không có sự ràng buộc, không có sự cam kết.
Tôi nhận thấy rằng là cái bộ trưởng trả lời thì chưa đi sâu vào trọng tâm.
Đặc biệt là hai nội dung mà các đại biểu quan tâm.
Là cái trách nhiệm của Bộ trưởng trong cái việc phát triển thị trường nội địa.
Đặc biệt là quản lý thị trường trong nước.
Cái thứ hai nữa là cái xuất khẩu thị trường ra nước ngoài.
Đã nhiều nhiệm kỳ của Quốc hội.
Cái vấn đề được mùa mất giá đã được các đại biểu Quốc hội nêu lên rất nhiều lần.
Nhưng mà mỗi một nhiệm kỳ thì Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Có một cái cách giải quyết khác nhau.
Thiếu tính nhất quán.
Với kỳ này thì cá nhân tôi tin rằng với cái trả lời khá là rành mạch.
Với cái lộ trình giải quyết công việc suôn sẻ như vậy.
Thì tôi tin rằng là ở cái ngành nông nghiệp lần này sẽ có cái bước đột phá.
Với cái thông tin mà Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cung cấp cho Quốc hội.
Chúng ta có thể tin rằng cái việc mà giải quyết những vấn đề đặt ra.
Đối với ngành nông nghiệp trong thời gian tới sẽ được giải quyết.